Thông tin từ tỉnh Phú Yên.
Khi bị vợ trách móc không lo làm ăn mà chỉ mải mê ăn nhậu ca hát.
Người chồng đang trong trạng thái chếnh choáng men say.
đã lấy con dao lớn chém vào đầu và mặt người vợ khiến nạn nhân tử vong.
Với hành vi này, Trần Văn Bình sinh năm 1966.
chú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Để tiến hành khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt giữ về tội danh giết người.
Trước đó vào khoảng 18 h tối ngày chín tháng 2.
Ngay sau khi nhận được tin báo về trường hợp nạn nhân Từ Thị Cúc sinh năm 1968.
Chú ở thôn Đông Hội, xã Xuân Quang 1, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Tử vong bất thường tại nhà riêng với nhiều dấu hiệu nghi vấn tội phạm.
Vào cuộc điều tra, ban chuyên án xác định đối tượng nghi vấn là Trần Quang Bình.
Trước các chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của cơ quan công an.
Bình đã phải thừa nhận giết vợ trong lúc chếnh choáng vì uống rượu.